Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của khối không khí lạnh, trong chiều tối nay và sáng sớm ngày mai.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong đó khu vực Trung Du và vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa mưa to.
Kèm theo đó là rông, nguy cơ về lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Bà con cần hết sức cảnh giác.
Còn về nền nhiệt độ tại đây sẽ tăng dần, dao động ở mức là 23 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chịu tác động của không khí lạnh.
Nên đêm nay và sáng sớm mai vẫn có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Về nền nhiệt độ trên khu vực sẽ có xu hướng tăng dần, cao nhất ở mức là 35 ba mươi tám độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Khu vực Trung Bộ do nằm ở rìa xa của rãnh mây rông.
Nên cũng phần nào giúp cho nắng nóng tại đây thu hẹp lại.
Trong ngày mai, nắng nóng và nắng nóng gay gắt chủ yếu xuất hiện.
Tại khu vực phía nam của Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Với mức nhiệt cao nhất có thể vượt ngưỡng là 38 độ.
Tuy nhiên từ ngày 24 trở đi, khi rãnh mây rông ở phía Bắc yếu đi.
Thì nắng nóng ở khu vực Trung Bộ sẽ gia tăng trở lại.
Khu vực Đà Nẵng cho đến Phú Yên trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt khi mức nhiệt cao nhất tại đây đạt trong khoảng là 35 ba mươi 38 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nền nhiệt dễ chịu hơn, trưa chiều ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục có thời tiết ổn định.
Khi mưa rào và rông xuất hiện vài nơi về lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày thì trời có nắng mạnh với nền nhiệt độ ngày đêm trên khu vực này.
Là 21 ba mươi bảy độ, có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, về chiều tối cũng có mưa vài nơi.
Còn ban ngày có nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt là 24 ba mươi 37 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Người dân tại đây cần chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.